Thưa quý vị và các bạn, vắng khách, hoạt động cầm chừng, cơ sở vật chất lạc hậu, dịch vụ nghèo nàn là thực tế của vận tải đường sắt trong bức tranh tổng thể của ngành giao thông vận tải ở nước ta thời gian qua.
Cùng với sự hỗ trợ của các ngành, các cấp, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã triển khai nhiều biện pháp để cải thiện tình hình.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại, sự phát triển của ngành đường sắt vẫn đang dậm chân tại chỗ, nếu không muốn nói là đi lùi.
Để tồn tại, lại một lần nữa, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam buộc phải cải tổ toàn diện.
Vì nhiều yếu tố, đề án tái cơ cấu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam giai đoạn 2017-2020 vẫn chưa thể được triển khai thực hiện.
Ngành đường sắt vẫn đang chờ để được lột xác.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin được gửi tới quý vị khán giả cái nhìn tổng quan về thực trạng.
Của ngành đường sắt Việt Nam cũng như Tổng công ty Đường sắt Việt Nam trước khi thực hiện tái cơ cấu.
Cuối năm 1972, ga Hàng Cỏ bị đánh sập trong một chiến dịch không kích của máy bay Mỹ.
Sau khi khôi phục lại, ga Hàng Cỏ được đổi tên thành ga Hà Nội và trở thành ga vận chuyển hành khách lớn nhất cả nước.
Sau năm 1975, đất nước.
Thống nhất, đường sắt Việt Nam bước vào thời kỳ vàng son khi lượng hành khách đi lại giữa hai miền Nam Bắc luôn trong tình trạng gấp rưỡi sức chứa của tàu.
Có giai đoạn, ngày cao điểm lên tới 30.000 người.
Hình ảnh của những đoàn tàu ra Bắc vào Nam đã thể hiện khát vọng thống nhất đất nước, non sông liền một dải sau nhiều năm chia cắt.
Ở các giai đoạn sau đó, vận tải đường sắt tiếp tục là sự lựa chọn hàng đầu của người dân, phục vụ nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa.
Tiếng còi tàu hú vang như một biểu tượng phát triển của sức.
Mạnh đoàn kết dân tộc. Có thể.
Nói, giao thông vận tải đường sắt là một trong những ngành ra đời sớm và giữ vai trò quan trọng trong nền kinh tế nước ta.
Dưới sự quản lý điều hành của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, đường sắt Việt Nam cũng có những giai đoạn thăng trầm cùng lịch sử đất nước.
Cho đến hiện tại, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam được giao quản lý khai thác.
143 km đường sắt, gồm 15 tuyến, trong đó có 7 tuyến chính, đi qua 34 tỉnh thành.
Mạng lưới này được người Pháp quy hoạch xây dựng từ những năm 1900.
Sau hơn một thế kỷ sử dụng và chịu sự tàn phá của chiến tranh, tất cả đã xuống cấp nghiêm trọng, kết cấu hạ tầng ngày càng cũ kỹ, lạc hậu.
Những năm gần đây, đường sắt còn phải chịu sự cạnh tranh khốc liệt của các loại hình dịch vụ vận tải nội địa khác.
Hình ảnh của những chuyến tàu tấp nập đã dần lùi vào quá khứ. Ngành đường sắt bước vào thời kỳ thoái trào và liên tục phải đối mặt với nhiều khó khăn và tụt lại phía sau.
Vốn dĩ, những hình ảnh vắng vẻ ở các sân ga lớn nhất cả nước đã không còn là điều xa lạ.
6 tháng đầu năm 2020, hoạt động vận tải của ngành đường sắt lỗ hơn 450 tỷ đồng.
Ngành đường sắt đang trải qua giai đoạn thử thách lớn trong lịch sử hơn 100 năm hình thành và phát triển.
Có thể thấy, trong tất cả các lĩnh vực của ngành giao thông thì đường sắt có đặc thù và sự khác biệt.
Sự khác biệt này vừa là thuận lợi, vừa là khó khăn mà ngành đường sắt phải đối mặt.
Đầu tiên phải kể đến vận tải đường sắt, tuân theo biểu đồ chạy tàu chặt chẽ và thống nhất.
Mỗi động thái của hành trình đoàn tàu đều phụ thuộc vào quan hệ mật thiết với hệ thống kết cấu hạ tầng.
Đó là điều độ, trực ban, chạy tàu, gác ghi, nhà ga, cầu, đường, thông tin tín hiệu, hệ thống đường ngang.
Hành lang an toàn giao thông, v.v.
Nếu không có sự điều hành tập trung thống nhất đồng bộ thì sẽ phá vỡ hành trình đoàn tàu.
Khi đó, an toàn đường sắt sẽ không được đảm bảo.
Điểm khác biệt nữa là do chỉ có đường đơn nên đường sắt phụ thuộc và chịu tác động bởi thiên tai.
Khi xảy ra sự cố, tất cả các đoàn tàu hành trình trên tuyến hoặc khu, đoạn đều bị gián đoạn do không có đường chạy thay thế.
Không thể làm cầu tạm, đường tạm, đường tránh, lối tránh như các loại hình giao thông vận tải khác.
Nhằm khai thông tuyến tạm thời.
Vì vậy, công tác khắc phục ách tắc giao thông vận tải đường sắt phải thực hiện đồng bộ.
Cả kết cấu hạ tầng, phương tiện vận tải đường sắt và điều hành chạy tàu.
Điều này mất thời gian, khiến giao thông đường sắt luôn bị gián đoạn trong thời gian dài.
Thưa quý vị, do có thời gian khai thác đã lâu, ngành đường sắt đang phải đối mặt với tình trạng xuống cấp đồng loạt.
Trong khi đó, ưu điểm duy nhất của giao thông đường sắt đó là an toàn và thân thiện đã không thể níu giữ được khách hàng.
Từ chỗ thị phần cao nhất đạt 37%, đến nay thị phần đường sắt chỉ ở ngưỡng là 1.
Chiếc áo kinh phí đã quá nhỏ bé và chật hẹp để ngành đường sắt có thể vươn lên lớn mạnh.
Cũng chưa có ngành nào mà kết cấu hạ tầng vừa lạc hậu vừa chắp vá như ngành đường sắt.
Những con số thống kê sau đây cho thấy rõ nhất thực trạng ngành đường sắt hiện nay.
Trong hơn 3.143 km đường sắt mà Tổng công ty Đường sắt Việt Nam hiện nay đang quản lý.
Trong đó bao gồm.
Km đường chính tuyến và 515 km đường ga, đường nhánh.
Nhưng chưa có km đường nào đạt cấp kỹ thuật tiêu chuẩn, vẫn đang là đường đơn khổ 1 mét.
Trong khi đó, có tới 652 điểm gác chắn đường ngang, 380 đường ngang cảnh báo tự động.
Đường ngang biển báo và 4.172 lối đi dân sinh tự mở.
Nhiều cầu yếu, hầm yếu, độ dốc cao, bán kính nhỏ, ray, tà vẹt nhiều chủng loại.
Hệ thống thông tin tín hiệu lạc hậu, không đồng bộ.
Hệ thống ga đường sắt mặc dù có tới 297 ga, nhưng phần lớn có quy mô nhỏ, hạ tầng cũ kỹ.
Trong đó có khoảng 220 công trình kiến trúc đã quá niên hạn sử dụng, gây mất an toàn.
Chiều dài các đường ga vừa ngắn vừa đơn sơ, điều này đã tạo ra nút thắt về năng lực thông qua toàn tuyến của vận tải đường sắt.
Hệ thống kho ga, bãi hàng phần lớn là kho hàng tổng hợp, được xây dựng những năm 60 của thế kỷ trước.
Hiện đã xuống cấp.
Việc kết nối đường sắt với các cầu cảng để tăng cường vận chuyển hàng hóa đang bị bỏ ngỏ, gần như không khai thác đến.
Chưa kể, một số tuyến đường bộ kết nối với ga đường sắt chính có tải trọng đường nhỏ.
Không phù hợp với tải trọng hàng hóa trung chuyển từ phương tiện đường sắt.
Và còn bị hạn chế về mật độ giao thông đường bộ tại khu vực trung tâm đô thị, đông dân cư.
Đầu máy và toa xe hiện cũng trong tình trạng chắp vá, lạc hậu.
Do chưa được đầu tư thay mới.
Nên hiện nay, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đang phải sử dụng những toa xe cách đây từ 50 đến 60 năm trước.
Chưa kể đầu máy thì nhiều chủng loại khác nhau.

Đang phải sử dụng. Ví dụ như cái nhà ga của Hà Nội, nhà ga Hà Nội là cũng xây dựng từ cái thời Pháp đến bây giờ.
Về cái kết cấu hạ tầng như thế thì nên là cái năng lực thông qua, rồi cái tải trọng, rồi tốc độ nó.
Chắc chắn nó sẽ bị ảnh hưởng bởi vì nó thiếu sự đồng bộ.
Câu chuyện muôn thuở của sự xuống cấp luôn là vấn đề thời gian và kinh phí.
Thời gian thì không thể cưỡng lại theo quy luật tự nhiên.
Nhưng vấn đề kinh phí của ngành đường sắt.
Thì còn nhiều nỗi lo âu.
Hiện nay, việc đầu tư cho cải tạo sửa chữa đường sắt còn quá khiêm tốn.
Theo số liệu thống kê, sau 10 năm thực hiện luật đường sắt năm 2005.
Thì nguồn vốn ngân sách dành cho đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng đường sắt đang vô cùng khiêm tốn.
Bình quân giai đoạn 2010-2015 chỉ đạt khoảng 2,77% trong tổng vốn đầu tư cho ngành giao thông vận tải.
Nguồn vốn sự nghiệp dành cho công tác bảo trì ngành đường sắt hiện tại cũng chỉ đảm bảo được khoảng 40% định mức.
Trong khi đó.
Với đặc thù của ngành đường sắt.
Việc đầu tư cải thiện cần phải có nguồn kinh phí rất lớn.
Với 2,77% chi cho đầu tư phát triển ngành đường sắt thì quả thực như muối bỏ bể.
Mặc dù Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tập trung cải thiện chất lượng phục vụ hành khách.
Chất lượng dịch vụ trên tàu, dưới ga.
Nhưng tình trạng giật gấu vá vai vẫn không khiến ngành đường sắt xoay chuyển được tình thế.
Đường sắt thì có thể chủ động từ ga này đến ga kia.
Nhưng mà cái mà hàng và khách về khu ga.
Thì chúng tôi không chủ động được.
Thậm chí là những cái kết nối từ thời Pháp người ta xây dựng rồi.
Thì hiện nay còn cắt bớt đi.
Ví dụ như những cái đường sắt về cảng.
Cảng như là Đà Nẵng Tiên Sa chẳng hạn.
Hoặc là Vinh Cửa Lò chẳng hạn.
Thì qua thời gian thì bây giờ đã bị tháo dỡ.
Và bây giờ khôi phục lại rất là khó.
Mà đó chính là những cái nơi mà đưa hàng hóa để lên đường sắt.
Vận tải hành khách thì vang bóng.
Vận tải hàng hóa thì vướng điểm nghẽn do bất cập trong năng lực và kết nối.
Cơ khí đường sắt thì hoạt động hạn chế do không có đầu ra.
Trong khi đó, đầu tư đường sắt là đầu tư dài hơi.
Kinh phí bỏ ra ban đầu là rất lớn, khả năng thu hồi vốn cũng rất lâu.
Không riêng ở Việt Nam, đại đa số các nước trên thế giới.
Khi đầu tư cho đường sắt đều phải do ngân sách nhà nước.
Với điều kiện hạn hẹp như hiện nay.
Hướng đi nào cho ngành đường sắt lấy lại vị thế trong giai đoạn tới đây?
Giao thông vận tải đường sắt là một bộ phận quan trọng.
Trong hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Là loại hình vận tải chủ yếu.
Đảm nhận vận tải hàng hóa khối lượng lớn đường dài và trung bình.
Vận tải hành khách đường dài, liên tỉnh.
Vận tải hành khách công cộng tại các thành phố lớn.
Đóng vai trò chủ đạo trong vận tải hành khách trên trục Bắc Nam và hàng hóa.
hành khách trên trục Đông Tây.
Cũng như ưu thế nổi bật về vận tải hành khách công cộng.
Cần được ưu tiên đầu tư phát triển.
Vậy nhưng đây cũng là giai đoạn.
Thị phần ngành đường sắt liên tục tụt giảm.
Luật đường sắt năm 2017 có nhiều cơ chế chính sách thuận lợi.
Tạo điều kiện về pháp lý ưu tiên.
Ưu đãi cho ngành đường sắt phát triển.
Nhất là phương thức quản lý tài sản kết cấu hạ tầng.
Để doanh nghiệp chủ động hơn trong việc đầu tư.
Nâng cấp, hiện đại hóa nhằm thu hút khách hàng.
Ngành đường sắt xem đây như sự cởi trói ngoạn mục.
Sau nhiều năm loay hoay tìm hướng đi.
Bên cạnh đó, năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Trọng tâm là tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trong đó có Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Để cụ thể hóa các quy định của pháp luật.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã trình cơ quan chủ quản là Bộ Giao thông Vận tải.
Về đề án cơ cấu lại Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, thực hiện nghị định số.
131 năm 2018 của Chính phủ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Và cơ cấu tổ chức của Ủy ban quản lý.
Vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải đã bàn giao.
Quyền chủ sở hữu của Bộ.
Đối với 5 doanh nghiệp về cho Ủy ban quản lý.
Vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Trong đó có Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Khi đề án vẫn chưa được trình Thủ tướng Chính phủ.
Thay đổi cơ quan chủ quản.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Buộc phải điều chỉnh lại đề án.
Để trình Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Trước khi trình Thủ tướng Chính phủ.
Cho đến hiện tại, đề án vẫn chưa được.
Cấp thẩm quyền phê duyệt nên chưa.
Xác định được chủ thể giao quản lý tài sản.
Kết cấu hạ tầng đường sắt dẫn đến khó khăn.
Trong việc quản lý, sử dụng kết cấu hạ tầng đường sắt.
Một trong những giải pháp đó là.
Chúng tôi đề xuất là.
Đề nghị là giao tăng vốn.
Các cái tài sản tại các cái khu ga.
Cho tổng ty đường sắt.
Để doanh nghiệp.
Chủ động liên doanh liên kết.
Hợp tác với các đối tác.
Phát huy được cái lợi thế thương mại.
Tại các cái khu ga mà có lợi thế.
Bù đắp lại cho các cái khu ga.
Các cái tài sản mà không có lợi thế.
Chúng tôi đang quản lý.
Là 297 khu ga.
Và trong đó thì có.
Một số khu ga ở các trung tâm.
Thì nó có lợi thế.
Còn lại phần còn lại đại đa số là.
Nó nằm ở những vùng heo hút.
Mà với cái nguồn ngân sách.
Hạn chế. Thế thì các cái.
Khu ga này ngày càng xập xệ đi.
Thì chúng tôi muốn là.
Chủ động nhất là được.
Giao cái tài sản đó cho doanh nghiệp.
Theo hình thức tăng cái vốn.
Cho doanh nghiệp để chúng tôi chủ động.
Trong giai đoạn tới đây.
Với sự tham gia xuất hiện của đường sắt.
Đô thị và monorail.
Hay sự phát triển vượt bậc của các lĩnh vực.
Giao thông vận tải khác thì tổng công ty.
Đường sắt Việt Nam vẫn được xác định là.
Anh cả trong lĩnh vực đường sắt ở nước ta.
Để anh cả phát huy đúng.
Vai trò vị thế của mình thì việc tăng tốc.
Thực hiện tái cơ cấu là cần thiết.
Ngay lúc này.
Vực dậy ngành đường sắt.
Còn là kỳ vọng của người dân.
Của nhiều thế hệ một thời gắn bó.
Với những chuyến tàu ngược xuôi Nam Bắc.
Đề án tái cơ cấu ngành đường sắt.
Giai đoạn tiếp theo sẽ là cơ sở.
Để khuyến khích các thành phần kinh tế.
Huy động tối đa mọi nguồn lực đầu tư.
Phát triển kết cấu hạ tầng, phương tiện vận tải.
Kinh doanh vận tải đường sắt.
Theo quy định và đúng quy định của pháp luật.
Làm tốt vai trò nòng cốt.
Để ngành đường sắt Việt Nam góp phần thúc đẩy.
Phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh.